Y tế Hà Nội, ngày hôm qua, Hà Nội ghi nhận 542 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó cộng đồng có 161 ca, khu cách ly có 236 ca và khu phong tỏa có 145 ca. Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh trong nước vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội.
Đỉnh điểm là Hà Nội đã lập đỉnh hơn 500 ca mới vào hôm qua.
Trước tình hình đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hà Nội đã ký công điện hỏa tốc để ứng phó với dịch bệnh.
Thông tin chi tiết sẽ gửi tới quý vị ngay sau đây.
Dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Hà Nội ra công điện hỏa tốc ứng phó.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện hỏa tốc số 26.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách thích ứng an toàn, linh hoạt.
và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Theo đó, công điện nhấn mạnh, giai đoạn thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Từ ngày 11 tháng 10 năm 2021 đến ngày 1 tháng 12 năm 2021, thành phố đã ghi nhận 6.568 ca mắc.
Số ca mắc tăng rất nhanh trong những ngày gần đây.
Trong đó chỉ tính riêng từ ngày 25 tháng 11 năm 2021 đến ngày 1 tháng 12 năm.
2021.
Trong vòng 6 ngày đã ghi nhận 1.751 ca mắc, trung bình 291 ca một ngày.
Phần lớn các ca mắc đều được phát hiện trong cộng đồng, tỷ lệ khoảng 38% tổng số ca mắc.
Trong các số ca cộng đồng, tỷ lệ mắc thứ phát chiếm tỷ lệ khoảng 70.
Nhiều chùm ca bệnh đã được phát hiện khoanh vùng cách ly, phong tỏa.
Tuy nhiên, số ca mắc vẫn cao và vẫn phát sinh thêm các ca bệnh mới.
Như tại các địa bàn phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm 371 ca, xã Ninh Hiệp.
Huyện Gia Lâm 330 ca.
Phương La Thành Giảng Võ 219 ca.
Tại các khu dân cư địa hình chật hẹp như ngõ Khâm Đức, phố Khâm Thiên.
Phường Trung Phụng, quận Đống Đa có 83 ca.
Tại các cơ sở thu dung điều trị người nhiễm sars cov hai của thành phố.
Mặc dù hiện nay, số ca bệnh nặng ở tầng 3 điều trị chuyên sâu cho bệnh nhân covid mười chín nặng.
Và nguy kịch chiếm tỷ lệ thấp dưới tám.
Tuy nhiên, khi số ca bệnh tăng nhanh sẽ là thách thức lớn đối với các cơ sở y tế của thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội dự báo số ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Khi các hoạt động kinh tế xã hội, giao thương hàng hóa và di chuyển của người dân.
Từ các địa phương trên cả nước về thành phố trong những tháng cuối năm tăng cao.
Do đó, thành phố cần triển khai những biện pháp cấp bách thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo dõi tình hình do biến chủng Omicron gây ra trên thế giới.
Bám sát chủ trương chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ nhằm tổ chức các hoạt động kinh tế xã hội.
Trên địa bàn và đảm bảo an toàn tối đa cho nhân dân thủ đô.
Thực hiện thông báo kết luận của Thường trực Thành ủy số 581 ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu Sở Y tế tiếp tục chủ động bám sát.
Diễn biến tình hình dịch do biến chủng Omicron gây ra.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Khẩn trương chuẩn bị các phương án về vaccine, thuốc điều trị và các biện pháp.
Phòng chống dịch phù hợp với biến chủng mới của virus sars cov hai.
Hướng dẫn các quận huyện thị xã tăng cường triển khai, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine, bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả.
Tăng cường lực lượng, vật tư, trang thiết bị y tế cho các địa phương có diễn biến dịch phức tạp.
Và chủ động triển khai các biện pháp phù hợp điều trị sớm các trường hợp nhiễm mới.
Để hạn chế thấp nhất các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Khẩn trương triển khai và hướng dẫn các đơn vị liên quan thực hiện quyết định số.
5525 ngày 1 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế về ban hành hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS cov hai.
Và định hướng xử trí cách ly điều trị.
Trên cơ sở phương án cách ly, theo dõi, khám và điều trị tại nhà đối với người mắc covid mười chín.
Đảm bảo các điều kiện theo chỉ đạo của Bộ Y tế, hướng dẫn danh mục các loại thuốc.
Phương pháp điều trị và xử lý các tình huống khi điều trị tại nhà.
Xây dựng quy trình phổ biến rộng rãi đến toàn bộ người dân.
Để sẵn sàng chuẩn bị mọi tình huống, hoàn thành trước ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Sở Y tế phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông triển khai phần mềm quản lý việc thu dung.
Điều trị f tại các cơ sở thu dung, cơ sở y tế và tại nhà, hoàn thành trước ngày 4 tháng 12 năm 2021.
Để triển khai trên địa bàn toàn thành phố.
Bên cạnh đó, chỉ đạo tăng cường phân luồng các bệnh viện của thành phố, hệ thống y tế ngoài công lập.
Các cơ sở xét nghiệm đáp ứng đủ tiêu chuẩn của Bộ Y tế về các quận huyện.
Thị xã và xã phường thị trấn để triển khai phương án đáp ứng thu dung điều trị và cách ly.
Quản lý theo dõi, khám và điều trị người nhiễm covid mười chín theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố.
Hoàn thành chậm nhất trong ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Chịu trách nhiệm chuyên môn trong việc điều trị, phân tuyến và xử lý khi số ca bệnh tăng cao.
Đặc biệt kiểm soát khi đối với các ca bệnh chuyển tầng điều trị.
Thường xuyên báo cáo và cập nhật tình hình điều trị f trên địa bàn thành phố.
Báo cáo ban chỉ đạo thành phố.
Ủy ban Nhân dân thành phố, Thành ủy chậm nhất vào 18 h 30 hàng ngày.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận.
Huyện, thị xã chỉ đạo ban chỉ đạo, chủ tịch ủy ban nhân dân các phường, xã, thị trấn.
Và các lực lượng chức năng tại cơ sở khẩn trương phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triển khai phương án mở rộng các cơ sở cách ly tập trung, cách ly tự nguyện.
Tại các cơ sở lưu trú và cách ly tại nhà trên địa bàn.
Đối với các trường hợp F1 trên địa bàn 30 quận, huyện, thị xã đảm bảo điều kiện theo quy định.
Tổ chức rút kinh nghiệm, nhân rộng những cách làm hiệu quả trên từng địa bàn quận huyện, thị xã.
Khẩn trương phối hợp Sở Y tế triển khai ngay các cơ sở thu dung.
Điều trị người mắc covid mười chín thể nhẹ, không triệu chứng.
Theo mô hình trạm y tế lưu động theo phương án hai trăm.
Ngày 23 tháng 11 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đảm bảo mỗi phường xã thị trấn có bình quân ít nhất 150 giường bệnh.
Yêu cầu hoàn thành trong ngày 2 tháng 12 năm 2021.
Căn cứ hướng dẫn của Sở Y tế, liên hệ và phối hợp với các cơ sở y tế ngoài công lập trên địa bàn.
Xây dựng phương án và phân công lực lượng phối hợp cùng hệ thống y tế cơ sở.
Tổ chức việc lấy mẫu xét nghiệm theo quy định, hoàn thành trong ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Khẩn trương triển khai phương án cách ly, quản lý, theo dõi, khám và điều trị người mắc covid mười chín tại nhà.
Theo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phối hợp Bộ Tư lệnh Thủ đô, Sở Giao thông Vận tải triển khai vận chuyển các trường hợp F1.
Đến các cơ sở cách ly tập trung của thành phố chậm nhất 12 tiếng sau khi có kết quả xét nghiệm.
Của cơ quan y tế và quyết định của chính quyền địa phương.
Phối hợp Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Y tế triển khai phần mềm quản lý thu dung.
Điều trị f tại các cơ sở thu dung, cơ sở y tế của cơ sở và tại nhà.
Phần mềm ứng dụng quản lý F1 tại nhà.
Tổ chức điều phối việc chuyển mẫu xét nghiệm đến các cơ sở xét nghiệm.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế trong thời gian ngắn nhất để đáp ứng diễn biến dịch bệnh.
Chủ động trao đổi phối hợp với Sở Giao thông Vận tải để có phương án khi điều kiện.
Trang thiết bị chưa đủ khả năng đáp ứng theo yêu cầu công tác phòng chống dịch.
Hoàn thành chậm nhất trong ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Phổ biến đăng thông tin công khai trên cổng điện tử của quận huyện thị xã.
Và tuyên truyền trên các phương tiện truyền thông, truyền thanh cơ sở về các phương án.
Tổ chức cách ly F1 tại nhà, phương án cách ly, quản lý, theo dõi, khám và điều trị.
Người mắc covid mười chín tại nhà theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố.
Danh mục các thuốc điều trị, phương pháp theo dõi sức khỏe và khi điều trị tại nhà.
Các phương án khi cần chuyển điều trị tại các cơ sở y tế tuyến quận, huyện và thành phố.
Để người dân chủ động chuẩn bị các phương án.
Chủ động ra soát danh mục các trang thiết bị y tế tại tuyến cơ sở và cấp quận huyện thị xã.
Theo khả năng của địa phương, tổ chức mua sắm và trang bị đầy đủ trang thiết bị.
Vật tư y tế và thuốc điều trị, oxy y tế tại các tuyến cơ sở đáp ứng với các kịch bản dịch bệnh.
Công điện nhấn mạnh việc tiếp tục đôn đốc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Đặc biệt là tiêm mũi hai với người trên 50 tuổi, tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm cho trẻ em.
Theo lộ trình hạ dần độ tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế từ 12 đến 14 tuổi.
Tích cực tổ chức tiêm lưu động, đặc biệt để tiếp cận các đối tượng nguy cơ cao.
Người lớn tuổi có bệnh nền, khó di chuyển, bảo đảm về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Tiếp tục thực hiện điều tra truy vết thần tốc, việc khoanh vùng cách ly được thực hiện.
Trên phạm vi hẹp nhất có thể, tiếp tục thông điệp 5K và đề cao ý thức phòng chống dịch của người dân.
Thực hiện nới lỏng khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình.
Và ở những nơi an toàn có đủ điều kiện.
Cuối cùng là triển khai rà soát, kiểm tra tuyên truyền công tác thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các khu vực có nguy cơ cao trên địa bàn, các khu dân cư, mật độ đông, sử dụng chung nhà tắm.
Khu vệ sinh, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, nhà hàng ăn uống, bến tàu bến xe, tàu điện trên cao.
Các cơ sở khám chữa bệnh và các khu vực có sự kiện tập trung đông người, kiểm tra việc chấp hành.
Các quy định, điều kiện phòng chống dịch theo quy định của trung ương và thành phố như tuân thủ thông điệp 5K.
Các biện pháp theo kế hoạch và các công điện, văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân, ban chỉ đạo thành phố.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, xử phạt theo các mức, khung xử phạt.
Theo hướng dẫn của Sở Tư pháp thành phố. Yêu cầu đóng cửa đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vi phạm nhiều lần, không chấp hành đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Thưa quý vị, với tình hình diễn biến phức tạp như hiện nay, việc Chủ tịch Hà Nội đưa ra công điện lúc này.
Là rất cần thiết, đề nghị người dân và các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm túc để ứng phó với tình hình dịch bệnh.
Đặc biệt là tuân thủ 5K và tự giác cách ly tại nhà khi nghi ngờ bản thân nhiễm bệnh.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.